Do ảnh hưởng của mưa lớn liên tục nên từ ngày 1 tháng 12 đến nay, phía hạ lưu vai trái đập thủy điện Hương Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở và có nguy cơ ảnh hưởng đến công trình.
Theo kết quả kiểm tra của đoàn công tác Sở Công Thương tỉnh Thừa Thiên Huế, khoảng 5.000 mét khối bùn đất đã bị sạt lở tại một số điểm cách chân đập thủy điện khoảng từ 60 đến 200 mét.
Theo đánh giá của đoàn kiểm tra, công trình nhà máy thủy điện Hương Điền vẫn hoạt động bình thường, không có dấu hiệu bất thường.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn lâu dài cho công trình, Sở Công Thương yêu cầu Công ty Cổ phần Thủy điện Hương Điền, chủ đầu tư thủy điện.
Phải tổ chức quan trắc, theo dõi diễn biến, đánh giá mức độ an toàn điểm sạt lở phía hạ lưu vai trái đập thủy điện.
Chủ đầu tư phải triển khai các phương án bảo đảm an toàn cho công trình và khu vực hạ du, đặc biệt là hệ thống thông tin liên lạc, quan trắc, cảnh giới tại khu vực nguy hiểm đến chính quyền.
Người dân sinh sống trong khu vực chịu ảnh hưởng, nhất là trong các tình huống xả lũ khẩn cấp.